Còn có sử dụng ma túy. Cơ quan công an đã xác định được đây là căn nhà các đối tượng đã thuê nguyên căn để sử dụng.
Một phòng ngủ của căn nhà đã được các đối tượng thiết kế cải tạo để sử dụng cho bay lắc với ma túy.
Trong khi đó, thì tại Thanh Hóa, hàng trăm chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa phát hiện và bắt giữ trên địa bàn thị trấn Tân Phong.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải vi phạm luật an toàn giao thông do Phạm Đức Chiến, chú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện trên xe có 432 chai rượu Chivas, Macallan, Johnnie Walker và Jägermeister do nước ngoài sản xuất không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Phạm Đức Chiến không xuất trình được giấy tờ hợp lệ của lô hàng hóa nói trên. Vụ việc vẫn đang được xử lý theo quy định.
tiến hành kiểm tra xe ô tô tải vi phạm luật an toàn giao thông do phạm đức chiến chủ tệ tỉnh quảng trị điều khiển